Ngày 8 tháng 3 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã có quyết định về việc công nhận thành phố Hòa Bình.
Tỉnh Hòa Bình hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới năm 2018. Điều này không chỉ là niềm vinh dự tự hào.
Của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc thành phố Hòa Bình mà còn góp phần quan trọng.
Để thành phố Hòa Bình phấn đấu trở thành đô thị loại 2 vào năm 2030.
Bằng sự vào cuộc tích cực của cả hệ thống chính trị, phát huy nội lực của thành phố.
Sau 8 năm triển khai thực hiện chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Toàn bộ 7 trên 7 xã thuộc thành phố được công nhận đạt danh hiệu xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Để đạt được kết quả này, thành phố đã tập trung thực hiện tốt công tác lãnh đạo.
Chỉ đạo từ khâu quy hoạch và thực hiện, huy động nguồn lực đến thực hiện các tiêu chí.
Ưu tiên đầu tư cho các xã khó khăn, đặc biệt tập trung đầu tư xây dựng các công trình điện.
Đường, trường trạm. Tổng nguồn vốn huy động đầu tư cho xây dựng nông thôn mới trong 8 năm thực hiện là trên 775 tỷ đồng. Quá trình tổ chức triển khai thực hiện thì đảm bảo đạt 19 trên 19 tiêu chí của tất cả 7 xã, đây cũng là một trong những cái nỗ lực rất lớn. Bên cạnh cái sự tập trung chỉ đạo của thành ủy.
Hội đồng nhân, Ủy ban nhân dân và các tổ chức đoàn thể chính trị xã hội thì cái việc mà nhân dân hưởng ứng để mà thực hiện xây dựng cái chương trình mục tiêu quốc gia nông thôn mới là một trong những cái điều kiện hết sức cần thiết.
Quá trình tổ chức tập trung chỉ đạo thì thành phố đã ban hành các kế hoạch, nhiệm vụ cụ thể đối với từng xã.
Chúng tôi đang tiếp tục triển khai cái tiêu chí nông thôn mới nâng cao.
Đòi chúng tôi phải quyết tâm đồng bộ từ Đảng, chính quyền, đặc biệt là tiếp tục bà con nhân dân vào cuộc.
Để tiếp tục hoàn thành các cái chỉ tiêu nông thôn mới nâng cao để làm sao đó để cho cái đời sống nhân dân được nâng lên.
Đến nay tại thành phố.
Hòa Bình, tỷ lệ lao động có việc làm đạt 95.
Thu nhập bình quân đầu người khu vực nông thôn tăng lên 40 triệu đồng một người năm 2015.
Số gia đình văn hóa đạt 87%, thành phố không có nợ đọng xây dựng cơ bản trong thực hiện xây dựng nông thôn mới.